Năm 2012, khu di tích lịch sử sinh thái an toàn khu Định Hóa được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
Nơi đây đã trở thành địa chỉ đỏ nhằm phát huy và bảo tồn giá trị di sản của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Góp phần giáo dục truyền thống lịch sử cách mạng của dân tộc.
Từ năm 1947 đến năm 1954, xóm Khuân Tát là nơi bác ở và làm việc nhiều nhất.
Tại đây đã diễn ra nhiều cuộc họp quan trọng của Bác cùng Trung ương Đảng, quân đội ta.
Di sản của Bác để lại nơi đây là hình ảnh về lán nhỏ làm việc.
Là cây đa nơi bác tập thể thao cùng các chiến sĩ vệ binh, là đoạn suối nơi bác câu cá.
Cùng nhiều câu chuyện xúc động về lối sống giản dị, suốt đời chỉ lo cho dân, cho nước cũng được kể lại.
Tôi thật sự rất là xúc động và tự hào được biết thêm sâu sắc hơn về thân thế sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về ý nghĩa của di tích AKK Định Hóa trong hành trình cách mạng của dân tộc.
Atk Định Hóa có hơn
Mươi di tích với nhiều di tích in dấu hình của Bác như Lán Tỉn Keo.
Nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị Bộ Chính trị, quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Là đồi Khau Tý, nơi bác viết cuốn sách sửa đổi lối làm việc.
Một tác phẩm có ý nghĩa to lớn về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Những di sản của bác đã trở thành niềm tự hào của mọi người dân đất Việt khi đến với ATK Định Hóa.
Quan tâm trong cái công tác lãnh đạo chỉ đạo, đặc biệt là làm tốt công tác tuyên truyền về cái truyền thống của Đảng bộ cũng như là của nhân dân các dân tộc huyện Định Hóa.
Và phát huy những cái giá trị lịch sử, đặc biệt là những công trình di tích.
Những cái địa điểm mà gắn với là những nơi mà Trung Đảng cũng như Bác Hồ và các cơ quan bộ ngành trung ương đã từng ở làm việc.
Trong cái lãnh đạo cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Sau 8 năm được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt, ATK Định Hóa đã đón gần 25.000 đoàn khách trong nước, quốc tế.
Với hơn 5,2 triệu lượt người đến dâng hương tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tham quan các điểm di tích để hiểu thêm về cuộc đời, thân thế, sự nghiệp của người.